Đại hơn sau đó là khẩu STG-44. Khoảng 3.200 khẩu Fedorov Avtomat đã được sản xuất tại thành phố Korov từ năm 1915 đến 19.
Đặc biệt năm 1919, khẩu súng thứ 500 ra đời và tốc độ sản xuất đã được nâng lên.
Loại súng này được Nga sử dụng tác chiến trong chiến tranh thế giới thứ nhất, nội chiến Nga.
Và sau đó là cuộc chiến mùa đông với Phần Lan năm 1945.
Một số súng đã được cung cấp cho các lực lượng tinh nhuệ trong Hồng quân Liên Xô.
Sau cách mạng tháng 10 Nga 1917.
Simonov tiếp tục học ở Học viện Bách khoa Moscow.
Ông tốt nghiệp năm 1924 rồi về làm việc tại công ty sản xuất vũ khí khổng lồ Tula Arms Plant của Liên Xô.
Đến năm 1926, Simonov trở thành thanh tra kiểm soát chất lượng tại nhà máy Tula.
Một năm sau đó, ông đã được thăng chức lên thành người đứng đầu phòng thiết kế và phát triển vũ khí Liên Xô.
Trong khoảng thời gian làm việc ở phòng thiết kế và phát triển vũ khí Liên Xô.
Simonov đã phát triển và chế tạo.
Thành công loại súng trường mang tên Simonov AVS-36 hay thường được gọi tắt là AVS-36.
Súng trường được phát triển từ năm 1930 đến năm 1936 và bắt đầu được Hồng quân thử nghiệm từ những ngày đầu.
Tuy nhiên, sau khi được đưa vào sử dụng, người ta nhanh chóng nhận ra APS-36 không phải là một thiết kế ưng ý.
Cơ chế vận hành quá phức tạp, cấu tạo của súng khiến bụi bẩn lọt vào bên trong.
Xung lực giật mạnh nên gặp vấn đề khi bắn tự động.
Đó cũng là lý do AVS.
đó cũng là lý do avs ba mươi sáu ít được đưa ra tham chiến ngoài trừ chiến tranh mùa đông liên xô phần lan một nghìn chín trăm ba mươi chín một nghìn chín trăm bốn mươi
và giai đoạn đầu chiến tranh giữ nước vĩ đại từ một nghìn chín trăm bốn mươi một một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Việc sản xuất AVS-36 chấm dứt vào năm 1940 sau khi đã có khoảng 34.000 chiếc được ra lò.
Một cuộc thi thiết kế mới được tổ chức để Simonov có thể đệ trình các thiết kế cải tiến.
Trước chiến tranh thế giới thứ hai, quân đội nhiều nước nhận ra rằng các mẫu súng trường hiện có như là Mosin Nagant, Lee Enfield hay là Gewehr 98.
Dù đã được hiện đại hóa bằng cách cưa bớt nòng súng so với các phiên bản trước, nhưng những khẩu súng này vẫn quá dài và rất nặng nề khi sử dụng.
Tầm bắn của những loại súng này là rất thừa thải, có thể lên tới 1.000 mét, tương đương với các khẩu trung liên và đại liên thời bấy giờ.
Trong khi hầu hết những trận đánh xảy ra.
Trong tầm từ 100 cho đến 300 mét. Chỉ có những xạ thủ bắn tỉa mới có thể tận dụng hết khả năng của những khẩu súng trường như thế này.
Chính vì thực tế đó, Simonov đã tiến hành tinh chỉnh lại khẩu AVS-36 trước đó của mình, thay đổi loại nòng và kích cỡ các chi tiết trong hộp khóa nòng, thêm khả năng thay đổi chế độ bắn phát một hoặc bán tự động.
Loại súng mới này được gọi là CKC hay SKS, trong tiếng Nga có nghĩa là súng trường nạp đạn tự động cơ cấu Simonov.
Nguyên mẫu CKC đầu tiên được đưa vào sản xuất hàng loạt là CKC 45 trong giai đoạn cuối năm 1944 và đầu năm 1945.
Trận đánh đầu tiên có sự tham gia của CKC là ở mặt trận Belarus với số lượng được trang bị khá nhỏ, nhưng chúng lại nhận được đánh giá tích cực từ các binh sĩ sử dụng.
Nhưng mãi đến năm 1949, 4 năm sau chiến tranh, súng trường bán tự động CKC mới được đưa vào trang bị chính thức.
Tuy nhiên, nó chỉ đóng vai trò là bước đệm cho một dòng súng mới khác của Liên Xô, đó chính là súng trường tấn công AK-47 do Mikhail Kalashnikov chế tạo.
Quá trình sản xuất CKC cũng chỉ ở mức cầm chừng và nó không thực sự được trang bị rộng rãi như AK-47 trong khoảng thời gian sau đó.
CKC có nét đặc trưng của một khẩu súng trường tấn công hiện đại, nhưng lại có hình hài của một khẩu súng trường cơ bản trong Thế chiến thứ hai.
Một khẩu CKC nặng khoảng 3,8 kg, kể cả đạn và chiều dài cơ sở của nó lên tới hơn 1 mét, với nòng súng dài 5.
Nó được tạo nên chủ yếu từ gỗ và thép với thiết kế đơn giản, tuy nhiên lại đòi hỏi quá trình gia công phức tạp hơn một số mẫu súng trường cùng thời.
CKC sử dụng cơ chế trích khí ngắn, đạn tiêu chuẩn 7,62 x 39 mm. Tuy nhiên nó không được trang bị hộp tiếp đạn rời mà thay vào đó là một hộp tiếp đạn cố định có khả năng chứa 10 viên. Đi kèm với đó là.
bên cạnh đó súng ckc có một hộp tiếp đạn cố định có khả năng chứa mười viên đi kèm với đó là kẹp đạn
CKC cũng được trang bị sẵn một lưỡi lê gắn cố định. Một điểm nhấn trên CKC có thể được kể tới đó là thước ngắm cơ khí tiêu chuẩn của nó, với thiết kế gần tương tự trên AK-47.
Tính tới thời điểm hiện tại, CKC vẫn là mẫu súng trường bán tự động được sản xuất nhiều nhất trên thế giới với hơn 15 triệu khẩu, chưa kể tới các biến thể của nó được sản xuất bất hợp pháp tại nhiều quốc gia.
Và giống như AK-47, CKC tham gia hầu hết mọi cuộc chiến kể từ sau Thế chiến thứ hai.
Cho đến nay nó vẫn còn được sử dụng khá phổ biến tại Trung Đông và cả châu Phi nhờ việc sử dụng chung cơ đạn với AK-47.
Sau hơn 70 năm hoạt động, súng CKC vẫn được mệnh danh là một trong những mẫu vũ khí bất tử.
Tại Việt Nam, súng bắt đầu được viện trợ từ năm 1960 và hiện nay vẫn được trang bị cho quân đội nhân dân Việt Nam.
bên cạnh ckc năm một nghìn chín trăm bốn mươi simonov đã phối hợp
CKC, năm 1940, Simonov đã phối hợp.
Với Fedor Tokarev để chế tạo thành công loại súng trường bán tự động mang tên là SVT-40.
Khẩu súng này có độ chính xác cao nhờ có chiều dài hơn hẳn các súng trường khác.
Hồng quân Xô Viết rất là hãnh diện vì khẩu súng này.
Súng này cũng được Liên Xô bán cho Việt Nam trong chiến tranh Đông Dương để quân đội ta có thêm vũ khí chiến đấu với thực dân Pháp.
Quân đội Nhân dân Việt Nam cũng dùng SVT-40 để chiến đấu với quân đội Mỹ trong chiến tranh Việt Nam.
Trong chiến tranh thế giới thứ hai, súng trường bán tự động SVT-40 của Liên Xô là một trong những loại vũ khí kiểu mẫu mở đường cho sự ra đời của súng trường tấn công.
Khi nó hội tụ đầy đủ các yếu tố cơ bản nhất để tạo nên một mẫu súng trường tấn công hoàn chỉnh, thay vì cơ chế lên đạn từng viên một.
Súng trường SVT-40 lại sử dụng cơ chế trích khí ngược, cho phép người lính bắn liên tục tới lúc hết đạn mà chỉ cần lên đạn một lần duy nhất.
Việc sử dụng khẩu súng trường bán tự động này thay thế cho các khẩu súng trường kéo khóa nòng từng viên một đã khiến các sư đoàn súng trường của Liên Xô có sức mạnh và hỏa lực cực kỳ kinh hoàng.
Tổng cộng đã có 1.600.000 khẩu SVT-40 từng được Liên Xô chế tạo. Khẩu súng này sử dụng cỡ đạn súng trường tiêu chuẩn của Liên Xô thời bấy giờ, 7,62 x 54 mm bán kính.
Việc sử dụng cỡ đạn trên cho SVT-40, một sức mạnh hoàn hảo, với sức công phá vượt trội, tầm bắn xa và có tốc độ bắn nhanh hơn các mẫu súng trường thông thường.
Điều duy nhất gây khó khăn cho người lính đó là độ giật của khẩu SVT-40 là không dễ chịu một chút nào, nhất là khi bắn ở tốc độ nhanh.
Sử dụng trích khí ngang, khẩu súng trường bán tự động này có thể đạt tốc độ bắn tối đa lên tới 180 viên mỗi phút, nghĩa là nhanh hơn gấp 6 lần so với loại súng trường Mosin Nagant phổ biến của toàn bộ quân đội Liên Xô lúc trước đó.
Gia tốc đầu nòng của SVT-40 cũng thực sự đáng nể khi lên tới 840 m trên giây. Gia tốc này cho phép nó có khả năng hạ gục mục tiêu.
Ở khoảng cách 500m một cách dễ dàng. Thậm chí tầm bắn hiệu quả của SVT-40 còn lên tới 1.000m khi sử dụng kèm với ống ngắm quang học.
Hơn nữa, do có tầm bắn xa và khả năng bắn liên tục, SVT-40 đã được sử dụng như một khẩu súng bắn tỉa với khả năng bắn phát thứ hai gần như ngay lập tức nếu viên đầu tiên trượt mục tiêu, đảm bảo các mục tiêu đắt giá sẽ không thể thoát khỏi được tầm ngắm của khẩu súng này.
Mặc dù vậy, sau chiến tranh thế giới thứ hai, khẩu SVT-40 đã sớm bị hắt hủi.
Khi quân đội Liên Xô đã được trang bị các loại súng mới như AK-47 và CKC. Một loạt các khẩu SVT-40 sau đó được Liên Xô trang bị cho các nước đồng minh và xuất hiện trong nhiều cuộc chiến tranh như là chiến tranh Triều Tiên, chiến tranh Việt Nam hay thậm chí là cả chiến tranh Chechnya.
Công bằng mà nói, SVT-40 của Liên Xô và M1 Garand của Mỹ có phần tương đồng, duy chỉ có một điểm thua thiệt của khẩu SVT-40, đó là nó có hộp đạn gắn ngoài, làm cho súng cồng kềnh hơn.
Cha đẻ của BTRD-41, hàng độc của Liên Xô.
Tiếp bước trên hành trình chế tạo súng của mình, Simonov đã chế tạo thành công loại súng trường chống tăng vào năm 1941 mang tên BTRD-41, tên đầy đủ là súng trường chống tăng của Degtyaryov, kiểu năm 19.
Đây là súng trường chống tăng được Hồng quân Liên Xô chế tạo và trang bị từ đầu năm 1941, sử dụng trong Thế chiến thứ hai.
Không đồ sộ như những loại súng chống tăng khác.

Có hình dáng độc đáo, gọn nhẹ, thanh mảnh. Tuy nhiên sức mạnh của nó lại đối lập với vẻ bên ngoài.
Một đặc điểm ưu việt trong thiết kế của BTRD-41 là nòng lùi tự do, giảm sức giật, kết hợp cơ chế tự động hất vỏ đạn.
Sau khi thiết kế hoàn thành, nó được thử nghiệm thành công trên thực địa và đi vào sản xuất hàng loạt để đưa vào trang bị năm 1900.
Khi Hồng quân đang cấp thiết yêu cầu một loại vũ khí chống tăng giá thành sản xuất rẻ, thích hợp cho bộ binh sử dụng.
Súng được sử dụng khắp mặt trận phía đông trong Thế chiến, trong tay Hồng quân Xô Viết, Phần Lan, Ba Lan, thậm chí còn bị phía Đức tịch thu và sử dụng.
Khoảng 60.000 khẩu BTRS-41 được sản xuất tại Liên Xô vào giai đoạn.
Khi giáp xe tăng Đức ngày một dày qua các thế hệ, súng trường tấn công bắt đầu trở nên lỗi thời.
Tuy nhiên, nhiều khẩu vẫn được sử dụng làm vũ khí chống tăng bổ trợ và hỗ trợ hỏa lực cho bộ binh cho đến khi kết thúc chiến tranh.
súng còn có mặt trong các chiến tranh
Nội chiến Trung Quốc và chiến tranh Triều Tiên, được sử dụng bởi nhiều phe tham chiến, đặc biệt là Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc và Quân đội Nhân dân Triều Tiên.
Dù vậy, BTRS-41 chỉ có thể xuyên giáp xe thiết giáp và xe tăng hạng nhẹ, không thể phá hủy được xe tăng hạng nặng.
Có thể nói với người Nga, Sergei Gavrilovich Simonov là biểu tượng cho sự sáng tạo.
Những khẩu súng do ông tạo ra đã góp phần làm thay đổi cục diện chiến tranh ở nhiều nước, đưa nước Nga trở thành một trong những cường quốc vũ khí đáng nể.
Simonov mất vào ngày 6 tháng 5 năm 1986 tại Moscow của nước Nga.
Với những đóng góp to lớn, ông đã nhận được huân chương sao đỏ, huân chương chiến tranh vệ quốc, huân chương cờ đỏ lao động, huân chương cách mạng tháng 10 và danh hiệu anh hùng lao động xã hội chủ nghĩa Liên Xô.